Và rạng sáng ngày 31 tháng 12 năm 2018, tại thôn Tứ Mỹ, xã Phùng Chí Kiên, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng chức năng phát hiện hai xe ô tô có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên hai xe, lực lượng chức năng phát hiện 50 bánh heroin với tổng khối lượng hơn 17 kg và gần 3 kg methamphetamine.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thị Thủy khai đã mua số ma túy trên của Sùng A Sánh ở tỉnh Hòa Bình.
Sau đó bán cho một người phụ nữ Trung Quốc.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, lực lượng chức năng còn xác định.
Từ đầu tháng 9 đến đầu tháng 12 năm 2018, Nguyễn Thị Thủy, Ngân Văn Tuấn và Vì Văn Sen đã mua bán trái phép 38 bánh heroin.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt ba bị cáo Thủy, Tuấn và Sen với mức án cao nhất là tử hình.
Một nam thanh niên có biểu hiện ngáo đá đứng ra giữa đường chặn đầu các phương tiện qua lại trên tuyến đường DT 759B.
Đoạn qua ấp 1 xã Thanh Hòa, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước vào rạng sáng ngày hôm nay đã gây náo loạn đường phố.
Lực lượng công an huyện Bù Đốp đã khống chế thành công đối tượng.
Nam thanh niên cởi trần mặc quần đùi, đội mũ bảo hiểm chạy xe máy đến đoạn đường khu vực xã Thanh Hòa.
Sau đó xuống xe cầm gậy tự đập vào xe mình rồi cầm gạch đá chặn nhiều xe ô tô lưu thông qua đây.
Nam thanh niên nghi ngáo đá tỏ ra hung hãn, một số xe ô tô sau khi bị chặn lại đã bị đối tượng xông lên xe đập phá.
Công an huyện Bù Đốp đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau hơn một giờ đồng hồ cùng người dân truy đuổi, lực lượng chức năng đã khống chế được nam thanh niên đưa về trụ sở công an huyện Bù Đốp để điều tra xử lý.
Sau khi kết thúc trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và UAE vào tối ngày 14 tháng 11 vừa qua.
Tổ công tác công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã phát hiện một đối tượng đốt pháo sáng trong sân vận động.
Ngày hôm nay, đơn vị này đã ra quyết định xử phạt đối với đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận lợi dụng lúc đông cổ động viên tràn vào sân qua cửa soát vé đã tuồn pháo sáng vào nhằm đốt trong trận đấu.
Tuy nhiên do lực lượng công an làm nhiệm vụ chặt chẽ nên không thực hiện được.
Chỉ đến khi kết thúc trận đấu, đối tượng mới đốt.
Khi định đốt quả thứ hai thì bị phát hiện.
Công an quận Nam Từ Liêm đã xử phạt hành chính với đối tượng 1,5 triệu đồng về hành vi sử dụng các loại pháo mà không được phép.
Thành lập 11 công ty ma, in hóa đơn rồi bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Năm đối tượng vừa bị công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khởi tố về tội mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Theo điều tra, từ năm 2014 đến năm 2017, lợi dụng quá trình kinh doanh vật liệu xây dựng.
Nguyễn Thị Hằng đã dùng chứng minh nhân dân của người quen rồi thuê Trần Thị Thanh Nga làm thủ tục đăng ký thành lập 5 công ty ma.
Hằng thuê Nguyễn Thị Thu Hà, Lê Thị Thái và Nguyễn Thị Thanh Thúy cùng chú tại thành phố Bảo Lộc.
In hóa đơn, hạch toán kê khai, báo cáo thuế, liên hệ với người có nhu cầu mua hóa đơn để bán trái phép, thu lời bất chính.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan công an xác định có 27 công ty, doanh nghiệp đã mua hóa đơn giá trị gia tăng của Hằng và Nga.
Với số tiền trên hóa đơn xuất bán là hơn 14 tỷ 500 triệu đồng, thu lời bất chính từ 1 đến 3% trên giá trị hóa đơn.
Tàng trữ trái phép pháo nổ, đối tượng Lê Thái Hoàng đã bị tổ công tác công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện Hoàng tàng trữ trái phép 24 quả pháo hoa, một dây pháo nổ có tổng trọng lượng 1,4 kg.
Hoàng khai đã mua số pháo trên của một đối tượng không quen biết với giá 1 triệu đồng để đốt trong dịp Tết.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.